Bộ Tài chính vừa ban hành quyết định số 2312 QĐ-BTC về việc chuyển công tác đối với ông Lê Duy Minh.
Cục trưởng Cục Thuế tp hcm.
Theo quyết định, ông Lê Duy Minh được điều chuyển sang Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Và bàn giao lại công việc, tài liệu, tài sản được giao quản lý cho Cục Thuế Tp Hcm.
Trước đó vào ngày hôm qua, liên quan đến vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Phó Cục trưởng Cục Thuế tp Hồ Chí Minh về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đây là diễn biến điều tra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới, sản xuất hàng giả, buôn lậu, nhận hối lộ.
Liên quan đến công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức.
Vào ngày 3 tháng 10, Viện Kiểm sát đã trả hồ sơ để điều tra bổ sung vụ án này.